Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và đánh trống khai mạc lễ hội Tràng An năm 2018 với chủ đề Tràng An kết nối di sản tại quần thể danh thắng Tràng An, tỉnh Ninh Bình.
Dự lễ khai mạc còn có đại diện các bộ ban ngành trung ương, lãnh đạo tỉnh Ninh Bình cùng hàng nghìn du khách thập phương.
Lễ hội diễn ra vào dịp tỉnh Ninh Bình tổ chức các hoạt động kỷ niệm 1050 năm nhà nước Đại Cồ Việt, nhà nước độc lập tự chủ đầu tiên của dân tộc Việt Nam sau 1.000 năm Bắc thuộc.
Lễ hội Tràng An là lễ hội truyền thống của tỉnh Ninh Bình, được tổ chức thường niên trong nhiều năm trở lại đây.
Lễ hội Tràng An năm 2018 với chủ đề Tràng An kết nối di sản được tổ chức quy mô lớn hơn, hoành tráng hơn nhằm đúng dịp tỉnh Ninh Bình tổ chức các hoạt động kỷ niệm 1050 năm nhà nước Đại Cồ Việt, nhà nước độc lập tự chủ đầu tiên của dân tộc sau 1.000 năm Bắc thuộc.
Lễ hội Tràng An là lễ hội tưởng nhớ và tri ân Thánh Quý Minh Đại Vương.
Cùng các bậc tiên hiền có công với quốc gia, dân tộc là biểu hiện rõ nét của tín ngưỡng thờ thần, một trong những nét sinh hoạt văn hóa dân gian mang đậm bản sắc văn hóa Việt Nam.
Lễ hội là dịp để giáo dục truyền thống yêu nước, tinh thần đoàn kết, thực hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, tỏ lòng thành kính, sự tri ân sâu sắc với cội nguồn.
Lễ hội còn là dịp cầu mong quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt, người người hạnh phúc.
Trong không khí rộn ràng, hân hoan của lễ hội, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đánh trống khai hội.
Quần thể danh thắng Tràng An được UNESCO công nhận là di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới, hàm chứa những giá trị nổi bật toàn cầu về kiến tạo địa chất, địa mạo, khảo cổ và thẩm mỹ.
Tham dự lễ hội Tràng An, các đại biểu và du khách thập phương được trải nghiệm từng cung bậc cảm xúc, khám phá cội rễ xa xăm của sự sống nhân loại, tận hưởng vẻ đẹp thuần khiết và tinh túy cùng bầu không khí thanh như lọc và tự hào với những nét vàng son của lịch sử in đậm trong thế núi, dáng sông ở buổi đầu dưỡng nước.
Chương trình nghệ thuật Tràng An kết nối di sản tại lễ khai mạc lễ hội Tràng An đã mang đến những tiết mục văn nghệ đặc sắc đến từ các vùng miền khác nhau trên cả nước và các nước trong khối ASEAN như Indonesia.